Vâng thưa quý vị, thời gian vừa qua tại các địa phương trên cả nước, lực lượng công an đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đường dây ổ nhóm các đối tượng tội phạm mua bán người.
Chúng đã triệt để lợi dụng mạng xã hội để làm quen rụ rỗ người dân, trong đó có cả phụ nữ, trẻ em gái có tư tưởng muốn thoát ly và tìm kiếm việc làm.
Từ đó, tội phạm đã hình thành đường dây đưa người xuất cảnh trái phép sang Campuchia với lời hứa hẹn việc nhẹ thu nhập cao.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Thường xuyên vào mạng xã hội lại đang có nhu cầu tìm kiếm việc làm có mức thu nhập cao.
Người đàn ông này đã bị thu hút bởi những lời quảng cáo mời chào từ các tập đoàn tài chính hay các công ty lớn với mức lương từ 20 triệu đến 30 triệu đồng một tháng.

thực tế khi qua campuchia nạn nhân bị đưa vào làm việc tại các tụ điểm hoạt động lừa đảo như đánh bạc trực tuyến
Thực tế khi qua Campuchia, nạn nhân bị đưa vào làm việc tại các tụ điểm hoạt động lừa đảo như đánh bạc trực tuyến.
Kinh doanh tiền ảo, cưỡng ép nạn nhân phải tìm cách lừa đảo được số tiền hàng trăm triệu đồng mỗi ngày.
Nếu không đạt yêu cầu, chúng sẽ đánh đập hành hạ và bị bán sang các chủ sử dụng lao động khác.
Khi nạn nhân không chịu nổi đòi về, chúng yêu cầu phải trả khoản tiền lớn để chuộc về.
Có trường hợp bỏ trốn khi chưa có tiền chuộc đã bị các đối tượng sử dụng lao động đánh đập ngược đãi và bán sang các cơ sở khác.